Nông dân vùng mía nguyên liệu tại Hậu Giang đang bước vào vụ thu hoạch với niềm phấn khởi vì giá thu mua mía ở mức kỷ lục 1.250 đồng một kg, cao nhất từ trước tới nay.
Đây là năm thứ hai liên tiếp người trồng mía ở Hậu Giang đạt lợi nhuận cao.
Vụ mía năm nay Hậu Giang xuống giống được gần 10.900 hectare, trong đó giống chín sớm gần 5.000 hectare, còn lại là giống chín trung bình và muộn.
Tại vùng mía Phụng Hiệp, bà con xuống giống hơn 7.500 hectare. Đến thời điểm này đã thu hoạch gần 1.500 hectare.
Năng suất bình quân đạt 110 tấn trên 1 hectare với giá 1.250.000 đồng một kg. Người trồng mía đạt lợi nhuận bình quân từ 40 đến 50 triệu đồng một hectare. Năm nay thì nếu giá cả bán được như giá này đó.
Thì một công khoảng mười mấy triệu, mà tiền nhân công với chi phí là khoảng chừng 5-6 triệu. Vậy đó, rồi lợi nhuận mình cũng được 5-6 triệu. Theo ngành nông nghiệp huyện Phụng Hiệp, giá thành sản xuất mía năm nay đã giảm từ 50 đến 100 đồng một kg so với vụ trước.
Đây là kết quả của việc đẩy mạnh áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật để cải thiện năng suất mía và đưa dự án tu bổ nâng cấp đê bao vùng mía nguyên liệu Phụng Hiệp vào hoạt động.
Dự án đã giúp bảo vệ hơn 6 hectare mía nên đã có 574 hectare được nông dân trồng bằng phương pháp lưu gốc.

chính vì thiếu nguyên liệu nhiều khả năng sẽ xảy ra tình trạng cạnh tranh thu mua mía nguyên liệu

Các nhà máy đường trong và ngoài tỉnh, đem lại giá bán cao hơn cho người trồng mía.